Khi nhắc đến mảnh đất Lục Yên của tỉnh Yên Bái, chắc hẳn là nhiều du khách sẽ nghĩ ngay tới những món ăn truyền thống của đồng bào các dân tộc như là dao, tày, nùng hay cao lan.
Nơi đây còn là vùng đất có nhiều di tích lịch sử văn hóa được xây dựng từ thời Lý, thời Trần.
Có thể nói là vùng đất này tiềm ẩn nhiều nét độc đáo mà ít nơi nào trên đất nước ta có được.
Không biết là anh Thanh Tú còn biết tới nét độc đáo nào khác của mảnh đất này không ạ?
Vâng, chị Mỹ Linh ạ, khi mà nhắc đến Lục Yên thì người ta còn nhắc đến đây là một vùng đất có rất là nhiều đá quý, điển hình như là sapphire này, ruby hay là thạch anh tím.
Vâng, và ở Lục Yên có một phiên chợ rất là độc đáo, độc đáo nhất cả nước, bán mặt hàng đá quý đã có lịch sử lâu đời.
Và vào ngày 20 tháng 12 tới đây thì huyện Lục Yên sẽ tổ chức lễ khai mạc chương trình du lịch mang tên Về miền đất Ngọc.
Lễ hội về miền đất Ngọc lần đầu được tổ chức nhằm giới thiệu quảng bá về những nét đặc trưng của huyện Lục Yên.
Như là chợ đá quý, hàng nông sản ở địa phương của đồng bào dân tộc trên địa bàn huyện.
Chợ đá quý Lục Yên được hình thành cách đây 30 năm, đây là chợ đá quý lớn nhất Việt Nam.
Nơi đây bán đá quý tự nhiên được khai thác tại Lục Yên với hơn 70 bàn đá.
Chợ mở từ 7 giờ sáng kéo dài đến trưa các ngày trong tuần.
Người dân buôn bán đây rất chân thực, tất cả thật giả người ta lấy rõ ngay.
Nói rõ là hàng này là hàng gì, loại gì và có đúng chủng hàng của Lục Yên hay không.
Người ta sẽ loại hết.
Gọi là chợ nhưng cảnh mua bán ở đây diễn ra lặng lẽ, không ồn ào xô bồ.
Những viên đá quý có giá trị từ vài trăm nghìn, thậm chí vài trăm triệu đồng.
Được bày bán trên mặt bàn gỗ mà chẳng cần cửa kính khóa chặt.
Tuy vậy, ở đây chưa bao giờ xảy ra tình trạng cướp giật hay mất cắp.
Khách muốn mua có thể thoải mái xem và trả giá.
Điều đặc biệt, người bán chủ yếu là chị em phụ nữ.
Khi trải nghiệm ở chợ, khách mua mới tận mắt thấy vẻ đẹp của loại mặt hàng độc đáo này.
Khách đến tham quan và mua đá cũng rất đa dạng.
Thông thường, họ là những người buôn bán chuyên nghiệp đến từ khắp nơi trên cả nước và có cả khách quốc tế.
Hiện tại, ngoài chợ đá quý được cấp giấy phép hoạt động.
thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái còn công nhận thêm 3 làng nghề đục đá thủ công mỹ nghệ.
Và chế tác tranh đá quý tại các xã Tân Lĩnh, Liễu Đô và thị trấn Yên Thế.
Từ đó góp phần tăng thu nhập cho người dân, thu hút thêm du khách đến với miền đất ngọc còn nhiều tiềm năng này.